Báo cáo của đoàn giám sát cho thấy, thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế, đảm bảo đời sống nhân dân, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 30 2021 QH15 quy định một số cơ chế chính sách đặc thù phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trên cơ sở đó, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều chính sách miễn giảm thuế, phí, lệ phí, hỗ trợ lãi suất và các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho người dân doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, vẫn còn tồn tại một số hạn chế, yếu kém trong việc thực hiện chính sách, pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng, có nhiều khó khăn trong việc phân bổ, quản lý, sử dụng thanh toán, quyết toán nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Kết quả huy động, quản lý sử dụng, thanh quyết toán các nguồn lực cho công tác phòng chống dịch ấy, thì ở đây nó bao gồm cả vấn đề là một là huy động, hai là quản lý, ba là sử dụng, bốn là thanh quyết toán.
Các nguồn bao gồm cả ngân sách nhà nước, rồi có cả cái huy động xã hội hóa ở trong nước.
Thì cũng đề nghị các đồng chí nói thêm là nhất là cái việc mà thanh quyết toán các cái nguồn mà ngoài nhà nước này, đến nay cái hiện trạng nó thế nào mà các đồng chí trong này lại đưa ra những cái kiến nghị như thế.
Bao nhiêu chưa được thanh quyết toán, bao nhiêu chưa được chi trả. Và quá trình mà các ông chí giám sát này thấy có thất thoát gì không?
Trong báo cáo tóm tắt.
Rồi, nguyên nhân chính của những tồn tại hạn chế trên là do hệ thống pháp luật hiện hành chưa bao quát, chưa điều chỉnh hết các quan hệ tình huống phát sinh, tạo ra các khoảng trống pháp lý trong công tác phòng chống.
Tôi đề nghị là các đồng chí làm rõ cái này.
Khoảng trống gì?
Phòng thì ta có đầy đủ các luật.
Chống là ta có.
Bên cạnh đó.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị báo cáo của đoàn giám sát cần làm rõ hơn một số vấn đề xung quanh quỹ vaccine, về một số vướng mắc trong phát triển y tế cơ sở, đề xuất mô hình, hệ thống, biên chế của y tế cơ sở, khắc phục những tồn tại hiện có, từ đó đưa ra định hướng cụ thể để triển khai trên phạm vi cả nước.
Vào chiều ngày hôm nay, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã họp phiên mở rộng.
Thẩm tra đề nghị xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan soạn thảo dự tiếp thu giải trình ý kiến đại biểu.
Tại cuộc họp, đại diện Bộ Công an đã trình bày tờ trình về đề nghị xây dựng dự án luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh đánh giá hồ sơ xây dựng luật được chuẩn bị đúng quy định, đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội xem xét, quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024.
Đồng thời, nhất trí với giải pháp sửa đổi, bổ sung các chính sách do chính phủ trình.
Nêu ý kiến tại cuộc họp, các đại biểu cho rằng việc sửa đổi luật sẽ góp phần thúc đẩy phát triển du lịch, thu hút nhà đầu tư vào Việt Nam.
Với cái chính sách thị thực càng đổi mới càng thân thiện thì chúng ta có cơ hội để tăng khách.
Thứ hai là chúng ta tăng thu du lịch. Nếu như cái số lượng khách tăng lên và ở lại lâu hơn và chi tiêu nhiều hơn, trải nghiệm nhiều hơn trên cái mảnh đất của chúng ta, đất nước chúng ta thì chúng ta sẽ có cái tổng thu du lịch.
Nhiều hơn.
Giải trình, tiếp thu ý kiến các đại biểu, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định mục tiêu cuối cùng của dự án luật là tăng cường cải cách hành chính, hoàn thiện quy định pháp luật về lĩnh vực này.
Hiện nay chúng tôi đang nâng cấp và chúng ta thực hiện trên môi trường điện tử, giải quyết bớt những các thủ tục ở đây.
Chắc là trên các nơi nói về các thủ tục hoặc là những cái hoạt động chúng ta tôi tạm gọi là chúng ta xóa bỏ cái dịch vụ, tất cả dịch vụ công khai minh bạch trên môi trường điện tử.
do vậy công khai minh bạch
Trên môi trường là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho tất cả công dân của tất cả các nước hoặc người dân làm các thủ tục này.
Và chúng ta sẽ khuyến khích cái khai báo trung thực và chịu trách nhiệm với cái đấy.
Do vậy các trường thông tin ở trên những cái này là có đầy đủ và phải tự chịu trách nhiệm với cái trung thực này.
Kết luận phiên họp, đồng chí Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhấn mạnh.
Các đại biểu đều thống nhất cần thiết phải xây dựng dự án luật.
Đề nghị bổ sung dự.
Án luật này vào chương trình xây dựng pháp luật, pháp lệnh năm 2023 để thông qua theo thủ tục rút gọn tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cũng trong chiều nay, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã họp phiên mở rộng thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Các đại biểu đều khẳng định sự cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân năm 2014.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thấy rằng hồ sơ dự án luật chính phủ trình bày đã đầy đủ các tài liệu quy định tại Điều 64 của Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp tháng 4 năm 2023 để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo khẩn trương hoàn thiện hồ sơ, báo cáo Chính phủ, trình Quốc hội xem xét cho ý kiến theo đúng quy định.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Chủ trì phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng thẩm tra dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện ban soạn thảo dự phát biểu ý kiến tiếp thu ý kiến của đại biểu.
Trình bày tóm tắt về đề nghị xây dựng luật và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đại diện Bộ Công an báo cáo sự cần thiết xây dựng ban hành luật, mục đích, quan điểm chỉ đạo xây dựng luật, nhóm chính sách của luật và bố cục nội dung cơ bản của dự thảo luật.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh khẳng định việc xây dựng luật phù hợp với sự chỉ đạo của Đảng về xây dựng, củng cố.
Duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đảm bảo pháp lý cho việc thực thi nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Các đại biểu tham dự cuộc họp đều cho rằng việc ban hành luật sẽ khắc phục tình trạng chồng chéo, mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng hiện nay. Tôi thấy rằng là hiện nay thì có ba cái lực lượng đối với an ninh trật tự cơ sở ấy, thì là có ba cái gọi là ba cái lực lượng. Thứ nhất là mấy ông dân phòng, thứ hai là ông bảo vệ tổ dân phố và thứ ba là ông công an xã bán chuyên trách. Hiện nay là vì có công an xã chính quy.
Thì ba cái lực lượng này hiện nay đang song hành tồn tại. Vậy thì cái việc cái nhu cầu để mà thống nhất hóa nó tôi nghĩ là cần thiết, rất cần thiết, không thể tồn tại một cái cơ sở mà lại có ba lực lượng được.
Chúng ta càng nhiều lực lượng thì chúng ta càng rối khi mà thực tế triển khai, thực tế chiến đấu, thực tế mà làm những công việc mà giúp ích cho nhân dân.
Thì càng nhiều lực lượng mà không có đầu mối chỉ huy là chúng ta sẽ rất là rối.
Thì cái việc thống nhất như này tôi đánh giá rất là cao, cần phải có sự thống nhất đó.
Tôi thấy rằng là cái thuyết minh của chính phủ, đặc biệt là những cái dữ liệu chúng ta đưa ra.
Thì có thể nói rằng là đến thời điểm này.
Trong cái hội nghị của chúng ta thì cũng đại đa số chúng ta là đã đồng tình.
Thì cá nhân tôi cũng tán thành với cái việc là chúng ta cần thiết phải có cái luật này.
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục nghiên cứu mối quan hệ, tác động của luật với các luật khác có liên quan, tránh chồng chéo mâu thuẫn.
Phát biểu tiếp thu, giải trình ý kiến các đại biểu, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn những trách nhiệm, sự đồng hành của các đại biểu dành cho lực lượng công an và các dự án luật liên quan đến công tác của Công an Nhân dân.
Trong đó có dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Từ ý kiến tổng hợp thẩm định sơ bộ của Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh và tổng hợp của 12 toàn thể 12 cái ý kiến phát biểu trong buổi sáng hôm nay.
Thì đều tuyệt đại đa số là đồng tình với cái sự cần thiết ban hành cái luật này.
Theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và cái chương trình của kỳ họp.
Thì cái dự luật này sẽ còn được trải qua rất nhiều lần, rất nhiều cơ chế và nhiều cấp tham gia ý kiến.
Thì sau mỗi lần như vậy thì chúng tôi sẽ có cái tu chỉnh tiếp thu và giải trình để tu chỉnh lại cái dự thảo luật.
Kết luận phiên họp, Trung tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhấn mạnh.
Tuyệt đại đa số các đại biểu đã thống.
Nhất về quan điểm, tính cấp thiết của luật, hồ sơ dự án luật khá đầy đủ.
Thống nhất để Chính phủ báo cáo Quốc hội đưa dự án luật này bổ sung vào chương trình xây dựng pháp luật năm 2023.
Trung tướng Lê Tấn Tới đề nghị ban soạn thảo dự án luật liên hệ Bộ Tư pháp có thẩm định chính thức đối với luật này.
Lấy ý kiến Bộ Tài chính, Bộ Nội vụ, hoàn chỉnh một số nội dung theo góp ý, xây dựng nghị định kèm theo dự thảo luật. Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã về tới.